Thưa quý vị và các bạn, đốt xe ô tô của mình đã thế chấp cho người khác để vay tiền nhằm mục đích lấy tiền bảo hiểm và không phải trả nợ.
Tổ chức hoạt động kinh doanh massage, cà phê đèn mờ để trộm cắp, đe dọa, đánh đập chiếm đoạt tài sản của khách và tổ chức mua bán trái phép chất ma túy.
Đó là thủ đoạn mới hết sức tinh vi của nhóm tội phạm hình sự do đối tượng Hoàng Xuân Hiền, sinh năm 1982, chú thị xã Phổ Yên, tỉnh Thái Nguyên cầm đầu.
Và qua hơn 7 tháng đấu tranh, Công an tỉnh Thái Nguyên đã làm rõ nhiều hành vi phạm tội của Hiền và đồng bọn, khởi tố và bắt giữ 9 đối tượng, thu giữ nhiều tăng vật có liên quan như ma túy, dao kiếm, súng đạn và xe ô tô.
Giữa tháng 11 năm 2015, một vụ cháy xảy ra tại gia đình anh Vương Quốc Ngọc ở xóm Kim Tỉnh, xã Trung Thành, làm thiệt hại hai xe ô tô và một số vật dụng khác, tổng trị giá trên 1,3 tỷ đồng.
Trong đó có chiếc xe Fortuner thuộc sở hữu của Hoàng Xuân Hiền thế chấp cho anh Ngọc.
Để vay số tiền 500 triệu đồng.
Qua điều tra, các trinh sát phòng cảnh sát hình sự nghi vấn Hiền gây ra vụ đốt xe tại nhà anh Ngọc để lấy tiền bảo hiểm và không trả nợ cho anh Ngọc.
Đồng thời còn xác định Hiền cầm đầu một nhóm đối tượng hình sự thực hiện nhiều vụ cướp tài sản, trộm cắp tài sản, mua bán trái phép chất ma túy, tàng trữ, sử dụng trái phép vũ khí quân dụng.
Giám đốc Công an tỉnh Thái Nguyên đã chỉ đạo phòng cảnh sát hình sự xác lập chuyên án để đấu tranh với Hiền và đồng bọn.
Đã phải vượt qua rất nhiều, kể cả những cái cám dỗ về mặt vật chất và những cái nguồn thông tin đe dọa đến với cán bộ chiến sĩ.
Trực tiếp chúng tôi đã tiến hành mật phục nhiều đêm liền và chúng tôi đã phải bố trí cái việc gặp gỡ nhân chứng và những người bị hại ở trong vụ án này ở rất nhiều nơi.
Ngày 11 tháng 1 năm 2016, ban chuyên án quyết định phá án. Lực lượng trinh sát đã tổ chức mai phục.
Bắt giữ Hiền cùng vợ là Trần Thị Ngọc Vinh, sinh năm 1988 và Nguyễn Văn Huy, sinh năm 1998, có hành vi mua bán trái phép chất ma túy tại nhà, thu giữ 21,62 gam heroin.
Quá trình đấu tranh, cơ quan điều tra đã làm rõ Hiền, Vinh, Huy và Nguyễn Văn Khánh, sinh năm 1992, là nhân viên làm cho Hiền, thực hiện vụ cướp tài sản trên 163 triệu đồng của khách tại quán massage của Hiền.
Tiếp tục mở rộng vụ án, cơ quan điều tra bắt Hoàng Kiên Hạnh.
Sinh năm 1984, là em ruột của Hiền.
Lê Phi Hùng, sinh năm 1990.
Trịnh Quang Dũng, sinh năm 1996, là nhân viên của Hạnh, có các hành vi cướp tài sản và trộm cắp tài sản của khách tại các quán massage. Ờ.
Khi khách vào thì cháu có trách nhiệm đi đón nhân viên về.
Đón nhân viên về thì cháu sẽ thu tiền.
Khi khách lên phòng cùng với nhân viên mại dâm thì mỗi một phòng của nhà hai anh Hiền với anh Hạnh thì sẽ có những cái ô thoáng.
Thoáng thì khi nhân viên tẩm quất massage được dặn từ trước thì bọn cháu sẽ thực hiện hành vi là móc túi lấy tài sản của khách ạ.
Nếu như mà trường hợp mà không lấy được thì bọn cháu đe dọa khách, đánh khách để lấy tiền ạ.
Đối tượng Hiền và Nguyễn Văn Dũng, sinh năm 1964, trú tại xã Nam Tiến, thị xã Phổ Yên khai nhận.
Đã có hành vi cậy cửa, dùng xăng đốt xe ô tô của anh Ngọc.
Ngoài ra Hiền còn sử dụng súng K59 gây dối trật tự công cộng tại khu vực xóm Kim Tình.
Nhằm mục đích gây thanh thế, tranh giành địa bàn làm ăn và giải quyết mâu thuẫn.
Đối tượng Hiền thì là rất ngoan cố trong việc khai báo, thường là từ chối khai báo hoặc là khai báo không thành khẩn hành vi phạm tội của mình.
Chúng tôi đã bằng các chứng cứ và bằng các tài liệu điều tra và cả tài liệu trinh sát để buộc đối tượng Hiền phải khai nhận hành vi phạm tội của mình.
Chuyên án 116C đã kết thúc giai đoạn 1.
Cơ quan cảnh sát điều tra đã làm rõ và khởi tố 6 vụ án, khởi tố bắt giữ 9 đối tượng với các hành vi.
Mua bán trái phép chất ma túy, trộm cắp tài sản, cướp tài sản, hủy hoại tài sản, sử dụng, tàng trữ, mua bán trái phép vũ khí quân dụng.
Đồng thời tiếp tục tập trung làm rõ các hành vi cố ý gây thương tích, gây dối trật tự công cộng của đối tượng Hiền và đồng bọn.
Sớm hoàn thiện hồ sơ, đưa ra xử lý nghiêm minh trước pháp luật.